Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin đáng chú ý về thời tiết.
Thưa quý vị, từ chiều ngày hôm qua, do ảnh hưởng của rìa phía áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão nên ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có nguy cơ cao xảy ra rông lốc, sét và gió giật mạnh.
Và bên cạnh phải chuẩn bị kỹ lưỡng cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Thì diễn biến tình hình thời tiết như thế này thì cũng sẽ gây khó khăn.
Cho các hoạt động chuẩn bị cho kỳ thi lên lớp 10 diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Và các ngày 13, 14 tháng 6 tại thủ đô Hà Nội. Dự báo khả năng cao thì sẽ xuất.
Mưa giông kèm theo gió giật mạnh có thể gãy đổ cây xanh ở trên các tuyến phố của khu vực thủ đô.
Ngoài ra thì mưa to đến rất to trong khoảng thời gian ngắn.
Có thể là gây ngập cục bộ trong một số tuyến phố ở các quận nội thành.
Mưa to và ngập úng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và thời gian di chuyển của các thí sinh.
Đặc biệt là vào thời điểm trước và sau giờ thi các ngày 13 và 14 tháng 6.
Các bậc phụ huynh và các em học sinh cần lưu ý chọn lộ trình di chuyển thích hợp.
Và chuẩn bị cho các phương án để đảm bảo sức khỏe cho các em.
Cũng như là đảm bảo giờ thi theo đúng quy chế.